Thông tin từ Bộ Y tế cho biết tính đến sáng ngày hôm nay 25 tháng 7 đã có 17.583 ca mắc COVID-19 được điều trị khỏi.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU là 130 ca, số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ICMO là 17 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 4,5 triệu liều, trong đó tiêm một mũi là hơn 4,1 triệu liều, tiêm mũi 2 là hơn 372.000 liều.
Và tính từ 19 h ngày hôm qua 24 tháng 7 đến 6 giờ sáng ngày hôm nay đã có 3.979 ca mắc mới, trong đó 6 ca nhập cảnh và 3.973 ca ghi nhận trong nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh là 2.328, Bình Dương là 881, Tiền Giang là 218 ca, Đồng Nai là 134 ca, Tây Ninh là 127 ca, Khánh Hòa là 82 ca, Vĩnh Long 50, Bến Tre 33, Cần Thơ 18 ca, Trà Vinh 17 ca, Kiên Giang 17 ca.
Đà Nẵng 16 ca, Phú Yên 14, Hà Nội là 11, Sóc Trăng là 9, Bình Phước 6, Bắc Ninh 4, Hậu Giang 3, Đắk Nông là 2, An Giang là 2 và Nghệ An là 1 ca, trong đó có 922 ca trong cộng đồng.
Tính đến sáng ngày hôm nay thì Việt Nam có tổng cộng là 94.913 ca mắc, trong đó có 2.178 ca nhập cảnh và 92.735 ca mắc trong nước.